Ngày hôm nay, sau gần một tháng xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh bắt đầu tuyên án 23 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Theo nội dung vụ án, Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty trực thuộc Alibaba, giao những người thân trong gia đình hoặc thân tín của Luyện làm người đại diện theo pháp luật của các công ty, sau đó tổ chức mua số lượng lớn đất nông nghiệp.
Tính đến ngày khởi tố vụ án là ngày 13 tháng 9 năm 2019, hơn 3 năm kể từ ngày thành lập, công ty Alibaba triển khai bán hàng trên 58 dự án nhưng chưa có dự án nào tiến hành xin cấp phép, dù chỉ là thủ tục cấp phép, chưa một pháp nhân nào thực hiện các nghĩa vụ tài chính theo quy định của pháp luật.
Điều này minh chứng các bị cáo không có ý định xin cấp phép đầu tư theo đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thái Luyện mức án tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng với tội danh này, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt 19 bị cáo với mức án từ thấp nhất là 12 đến 13 năm tù giam, cao nhất là 20 năm tù giam.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai là vợ của Nguyễn Thái Luyện bị đề nghị 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến 14 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt phải chịu là 30 năm tù.
Nguyễn Thái Lực là em trai của Luyện, 20 năm tù giam vì lừa đảo, từ 10 đến 12 năm tù vì rửa tiền, tổng hợp.
Là 30 năm tù giam. Bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng bị đề nghị tuyên phạt từ 5 đến 6 năm tù về tội rửa tiền.
Thông tin từ Công an quận Tân Bình, tp Hcm cho biết đơn vị này đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ, công an tp hcm đã tiến hành khám xét và tạm giữ hình sự 86 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng viễn thông.
Ngày 28 tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra, khám xét 3 điểm, gồm tầng 1 tòa nhà Hello Building, số 60 Núi Thành, phường 13, quận Tân Bình.
Phòng 102, tòa nhà số 586/8 Cộng Hòa, phường 13, quận Tân Bình. Công ty tại địa chỉ 1039 Cách mạng tháng 8, phường 7, quận Tân Bình.
Công an thu giữ 109 máy tính để bàn, 67 laptop, một máy in, 118 điện thoại di động, hai xe ô tô.
Sáu xe gắn máy các loại, 27 thẻ ngân hàng của các đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng giả danh là nhân viên của ngân hàng phát hành thẻ tín dụng.
Gọi điện thoại tư vấn các chủ thẻ tiến dụng rút tiền mặt qua phần mềm.
Sau khi nạn nhân đồng ý, các đối tượng yêu cầu chụp hình hai mặt thẻ tín dụng và cung cấp mã OTP.
Sau đó thì chúng sẽ thực hiện quẹt thẻ thông qua các gian hàng trên một website để chuyển đổi tiền từ thẻ của nạn nhân.
Sang tài khoản ví điện tử của các đối tượng và để chiếm đoạt.
Hiện công an quận Tân Bình tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Tiếp tục đấu tranh làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung thuộc Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Vừa chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế, Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng và Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép 3 kg.
Ma túy tổng hợp.
Vào lúc 14 h 35 phút ngày 28 tháng 12, trước số nhà 14 phường Trường An, thành phố Huế, lực lượng phối hợp với các đơn vị.
Khống chế thành công đối tượng Đặng Minh Trí khi đang vận chuyển hai gói tinh thể rắn màu trắng.
Khám xét nơi ở của đối tượng Đặng Minh Trí tại tổ 8 phường Thủy Xuân, thành phố Huế, lực lượng chức năng phát hiện.
Năm viên nén màu nâu, một túi ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Tiếp tục đấu tranh truy xét vào lúc 16 h 30 phút cùng ngày.
Trước số nhà 414 đường Nguyễn Văn Cử, phường Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, lực lượng chức năng và công an Đà Nẵng.
Đã kiểm tra xe ô tô do Dương Đức Quyết điều khiển, qua khám xét phát hiện một gói tinh thể rắn màu trắng.
Đối tượng Đặng Minh Trí và Dương Đức Quyết đều khai nhận các gói tinh thể rắn màu trắng là ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng là 3 kg.
Hiện các lực lượng đang tiếp tục phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiến hành các bước điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng với quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch là hơn 300 tỷ đồng, vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Khánh Hòa triệt xóa.
Ba đối tượng đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào ngày 11 tháng 12, Công an tỉnh Khánh Hòa đã huy động lực lượng ở nhiều đơn vị.
Nghiệp vụ do Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì.
Tiến hành đồng loạt khống chế 13 đối tượng và tổ chức khám xét khẩn cấp chỗ ở của ba đối tượng.
Trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng.
Đường dây này do Võ Duy Hùng và Trần Châu Trình cùng chú tại thành phố Nha Trang cầm đầu.
Qua kiểm tra khám xét, cơ quan công an đã tạm giữ hơn 1,2 tỷ đồng.
Nhiều ngoại tệ và sổ sách liên quan đến các hoạt động cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định đường dây này có hơn 500 tài khoản đánh bạc với hơn 60 đối tượng tham gia.
Trong thời gian từ tháng 9 năm 2022 cho đến nay, số tiền đánh bạc các đối tượng giao dịch là gần 3 tỷ đồng.
Và từ năm 2019 cho đến khi bị bắt, tổng số tiền giao dịch đánh bạc là hơn 300 tỷ đồng.
Tiếp tục với những thông tin khác, chỉ vì mâu thuẫn trong quá trình làm ăn chung.
Một đối tượng đã ngang nhiên dùng máy múc để phá sập hai căn nhà.
Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ Phạm Ngọc Hải.
Chú xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại tài sản của người khác.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 25 tháng 12, Phạm Ngọc Hải điều khiển máy múc biển số 93 LA 2961.
Đến một căn nhà ở ấp Thuận Phú 3, xã Thuận Phú, phá căn nhà cấp 4 có diện tích gần 80 m hai.
Sau đó đối tượng tiếp tục cuốc phá căn nhà khoảng.

Làm hai căn nhà bị phá sập gần như hoàn toàn.
Một xe ô tô 7 chỗ bị hư hại và nhiều tài sản bị phá nát.
Một số trụ điện, dây điện xung quanh hiện trường bị phá hư hại gây ra tình trạng mất điện một số khu vực.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an xã Thuận Phú phối hợp với công an huyện Đồng Phú.
Đã bắt giữ đối tượng Hải để điều tra làm rõ.
Đối tượng Lê Phước Toàn, chú tại xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã dùng hung khí không chế cướp chiếc điện thoại iPhone.
Vào sáng ngày 29 tháng 12, Công an phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cho biết lực lượng công an đã xác định và mời đối tượng Toàn về trụ sở để điều tra xác minh làm rõ.
Tại công an phường, bước đầu Toàn khai nhận vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 12.
Toàn liên hệ và hẹn nạn nhân đến nhà nghỉ thuộc khóm Đông An 4, phường Mỹ Xuyên, thành phố.
Để mua bán dâm.
Sau khi mua dâm xong, Toàn đã dùng hung khí khống chế và gây thương tích cho nạn nhân.
Để cướp chiếc điện thoại iPhone 14 Pro Max rồi tẩu thoát.
Còn nạn nhân được nhân viên nhà nghỉ đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Sau khi cướp được chiếc điện thoại, Toàn đã về chỗ làm thuê để lẩn trốn.
Và đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Liên quan đến vụ việc đối tượng dùng súng khống chế người dân và nhân viên phòng giao dịch.
Ngân hàng Agribank ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai cướp đi số tiền.
Hơn 20 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Sau hơn 4 giờ tích cực điều tra truy xét nhanh, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt giữ đối tượng Từ Thanh Tùng, 30 tuổi, chú thành phố Biên Hòa.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp nói trên.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 28 tháng 12, đối tượng Từ Thanh Tùng mặc đồ đen.
Đội mũ và đeo khẩu trang vào phòng giao dịch ngân hàng Agribank.
Tại ấp 2, xã Thanh Phú, huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
Dùng súng khống chế một người đến đây gửi tiền và cướp số tiền 20 triệu đồng.
Sau đó thoát khỏi hiện trường.

Qua đấu tranh khai thác nhanh đối tượng, Tùng khai nhận thời gian gần đây.
Tùng hoạt động cá độ bóng đá, bị thua nhiều tiền và rơi vào nợ nần.
Nên đã nảy sinh ý định đột nhập vào ngân hàng để cướp tiền.
Hiện tại, cơ quan công an đã thu hồi toàn bộ số tiền Tùng cướp được.
Để tiếp tục xác minh làm rõ vụ án.
Đối tượng Tùng cũng được phòng cảnh sát điều tra hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Bàn giao cho công an huyện Vĩnh Cửu để tiếp tục điều tra.
Xử lý theo thẩm quyền. Mục đích của em là cướp ngân hàng. Nếu em cướp của người dân là lúc đó giao dịch có rất là có nhiều người giao dịch số tiền rất lớn, mà em không có ý định cướp những người đó, tại vì tiền của người dân, em chỉ ý định cướp tiền ngân hàng thôi. Và lúc đó em hăm dọa thì chị nhân viên đó chị cũng liều mạng, chỉ bỏ chỉ chạy chỉ la thôi. Thì em cũng hoảng quá, em.
Qua vụ án này, cơ quan công an cho rằng.
Ngoài việc manh động, liều lĩnh của đối tượng.
Còn có sự chủ quan, mất cảnh giác của bảo vệ và nhân viên ngân hàng tại đây.
Cướp tài sản của ngân hàng. Tuy nhiên, do gặp sự phản ứng của nhân viên ngân hàng, đối tượng không thực hiện được mục đích của mình mà đối tượng chuyển sang là cướp tài sản của người dân đến giao dịch tại ngân hàng.
Qua cái vụ việc này, thấy sự liều lĩnh của đối tượng vào cướp ngân hàng thực hiện giữa ban ngày ban mặt.
Và sự có mặt của nhiều người dân đang giao dịch tại ngân hàng.
Càng về cuối năm thì tội phạm thường gia tăng hoạt động với nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi, liều lĩnh.
Trong đó, tội phạm thường lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của người dân và nhân viên bảo vệ ngân hàng, tiệm vàng.
Để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Do đó, để phòng ngừa tội phạm này.
Các ngân hàng cần chủ động phối hợp với lực lượng chức năng.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các phương thức, thủ đoạn gây án của các đối tượng.
Để nâng cao ý thức của giao dịch viên và lực lượng bảo vệ.
Tăng cường các biện pháp kiểm tra, kiểm soát khách hàng đến giao dịch.
Tuyệt đối không để người đội nón, mũ, trùm kín đầu và mặt vào ngân hàng.
Góp phần phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm thực hiện hành vi phạm tội.
Bán trái phép chất ma túy, cung cấp địa điểm, dụng cụ cho khách đến thuê phòng hát để sử dụng ma túy.
Đối tượng Nguyễn Hải Dương, chú tại xã Thái Dương, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Là quản lý quán karaoke trên địa bàn huyện Bình Giang đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 12 tại quán karaoke Jean Club ở thôn Phủ, xã Thái Học, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Công an huyện Bình Giang đã kiểm tra phát hiện Dương là quản lý quán karaoke bán trái phép chất ma túy.
Cung cấp địa điểm công cụ cho 5 người gồm khách và nhân viên phục vụ thuê phòng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ các dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Kết quả xét nghiệm nhanh, 5 người dương tính với ma túy ketamin.
Thưa quý vị, vào đêm ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với các lực lượng chức năng và công an huyện Gia Lâm.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội, khẩn trương dập tắt đám cháy tại cửa hàng giày dép Thu Chip.
Tại dãy Nhà Trắng, dốc Ba Gia, Ninh Hiệp, phường Đình Bảng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đám cháy xảy ra vào khoảng 21 giờ xuất phát từ tầng 1 của một kiosk giày dép, sau đó cháy lan lên tầng 2.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc, lực lượng chức năng đã điều hai xe chữa cháy, hàng chục chiến sĩ.
Phối hợp với lực lượng công an thành phố Từ Sơn, phường Đình Bảng và công an huyện Gia Lâm.
Quận Long Biên, Hà Nội đến hiện trường khẩn trương chữa cháy chống cháy lan.
Sau hơn một giờ tập trung chữa cháy, đến 22 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Hiện các lực lượng chức năng đang bảo vệ, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán thì đang đến rất gần và bên cạnh những niềm hân hoan đón chờ năm mới.
Thì có một hiểm họa vẫn treo lơ lửng, đó chính là tai nạn do pháo nổ.
Và năm nào cũng vậy, các vụ tai nạn liên quan tới pháo tự chế lại liên tiếp xảy ra.
Nếu như may mắn giữ được tính mạng thì sức khỏe cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Để lại hậu quả đáng tiếc và thậm chí không thể hồi phục dẫn đến tàn phế.
Em giờ chỉ còn hai ngón và một đốt thôi. Về phục hồi chức năng thì chắc chắn là không còn được như xưa nữa rồi. Thấy sốc, buồn, thấy hối hận.
Em cũng đã nghe rất nhiều việc của Pháo rồi.
Nhưng mà em nghĩ là nó sẽ không đến với mình.
Nhưng mà không may nó lại đến như này.
Một thiếu niên 17 tuổi ở Thái Nguyên đã bị dập nát hoàn toàn bàn tay phải và chân phải.
Đang phải trải qua ca phẫu thuật phức tạp.
Nguyên nhân cũng chỉ vì làm theo hướng dẫn trên mạng.
Tự mua thuốc pháo về, cho vào máy xay sinh tố để làm pháo tự chế.
Trong quá trình xay, máy đã phát nổ, kèm các mảnh vụn của máy khiến bệnh nhân bị thương nặng.
Vào viện thì bệnh nhân trong tình trạng sốc do mất dịch, mất máu rất là nhiều.
Trước khi mà mổ thì chúng tôi là phải truyền dịch và truyền máu cho cháu để thoát sốc.
Sau đó mới có thể phẫu thuật được.
Thì kíp mổ của chúng tôi huy động là gần đến 10 người để có thể mổ cả hai tay, hai đùi.
Cẳng bàn chân và vùng bẹn bìu cho cháu.
Sau mổ thì cháu vẫn còn trong tình trạng sốc và chúng tôi tiếp tục phải truyền đến 3 lít máu.
Cho tổng số mà cơ thể của mình này. Thế thì.
Sau khi mổ xong ngày thứ ba thì bệnh nhân đã có thể về toàn trạng là ổn định hơn.
Nhưng mà để lại một cái di chứng là tàn phế ở tay bên phải, mất bốn ngón tay trên một bàn tay.
Thì đây là một trường hợp rất là xót xa vì bệnh nhân là trong một cái độ tuổi rất là trẻ.
Mới có 17 tuổi, rất là nhiều tương lai.
Dù thường xuyên cảnh báo, nhưng các bệnh viện vẫn cấp cứu các trường hợp làm pháo tự chế.
Do xem hướng dẫn trên mạng hoặc tự mua thuốc nổ từ các nguồn khác nhau.
Chỉ trong 2 tuần, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã tiếp nhận 5 trường hợp bị tai nạn nghiêm trọng.
Do tự chế và sử dụng pháo nổ.
Hầu hết bệnh nhân ở độ tuổi thiếu niên, nhẹ nhất cũng mất vài ngón tay.
Theo bác sĩ, khả năng phục hồi của các bệnh nhân này là không cao, chỉ khoảng 40 đến 50%.
Và sẽ phải mang di chứng suốt đời, gây khó khăn trong sinh hoạt và cuộc sống.
Tổn thương do pháo, đặc biệt là tổn thương do sóng nổ thì nó là tổn thương mà nó để lại nhiều những cái hậu quả.
Mà không chỉ là những phần mà mình nhìn thấy mà nó gây ra ảnh hưởng nhiều đến cái bộ phận nằm sâu trong cơ thể.
Ví dụ như là gân, xương, mạch máu và thần kinh, và để lại nhiều những cái di chứng nặng nề về sau này.
Mặc dù đã.
Cùng với cả các cái thầy thuốc rất là.
Giỏi của phía bệnh viện đã cố gắng nghĩ ra nhiều các biện pháp để tạo hình phục hồi.

tuy nhiên mỗi đồ phục hồi rất là hạn chế

Tôi cũng chỉ mong muốn là làm sao mà bậc.

Cũng như là nhà trường và xã hội cần phải quan tâm thêm.
Và thực hiện nhiều những biện pháp để phòng ngừa cũng như là cấm việc sử dụng.
Các chất nổ và đặc biệt là pháo.
Khi Tết cận kề, các vụ tai nạn liên quan đến pháo tự chế lại gắn với các em thanh thiếu niên.
Thật đau lòng và đáng tiếc, để lại nỗi đau không thể nào nguôi ngoai cho gia đình và xã hội.